Thưa quý vị, nghề nuôi cá lồng bè trên hồ chứa tại các tỉnh miền núi phía Bắc được thực hiện từ nhiều năm trước.
Tuy nhiên, do trình độ kỹ thuật còn hạn chế, người dân chủ yếu sử dụng các vật liệu có sẵn như tre, gỗ làm lồng và đối tượng nuôi chủ yếu là cá chấm cỏ, cá chép nên hiệu quả kinh tế chưa cao.
Gần đây, nhờ áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật nên nghề nuôi cá lồng bè trên hồ chứa tại nhiều địa phương đã thu được kết quả tốt, mở ra triển vọng phát triển nghề nuôi trồng thủy sản theo hướng sản xuất hàng hóa tập trung mà tỉnh Yên Bái là một ví dụ.
Chúng tôi sẽ đề cập đến trong phóng sự ngay sau đây.
Đây là mô hình nuôi cá lồng đang được ứng dụng trên vùng hạ lưu của hồ thủy điện Thác Bà, gồm 55 lồng có thể tích từ 700 đến 750 mét khối, được chuyển giao theo thiết kế mô hình nuôi cá lồng của Na Uy trên diện tích khoảng 1.000 mét vuông mặt nước.
Lồng được thiết kế dạng hình tròn với miệng lồng được bao quanh bởi những ống nhỏ có đường kính từ 25 đến 30 cm, làm bằng vật liệu nhựa nhiệt dẻo. Đáy lồng là lớp lưới cước được dệt chắc chắn và hệ thống phao nổi.
So với phương pháp nuôi cá lồng truyền thống, mô hình nuôi cá lồng Na Uy đang khẳng định được ưu thế về sự bền vững của kết cấu cũng như độ bền và vững chắc của lồng, thuận lợi cho cả quá trình chăn nuôi, đánh bắt của người nuôi và môi trường phát triển của cá.
lồng được thiết kế dạng hình tròn với miệng lồng của naui trên diện tích khoảng một mét vuông mặt nước với miệng lồng được thiết kế dạng hình tròn thuận lợi cho cả quá trình chăn nuôi đánh bắt của người nuôi và môi trường phát triển của cá
Ứng dụng công nghệ nuôi cá lồng Na Uy được cơ sở này thực hiện từ năm 2008 để nuôi cá tầm thương phẩm. Qua thử nghiệm cho thấy cá được nuôi sinh trưởng và phát triển khỏe mạnh, đồng đều, năng suất cao, phù hợp với đặc điểm khí hậu lòng hồ Thác Bà.
Tuy nhiên, do không cạnh tranh được về giá cả với cá tầm nhập lậu, năm 2012, việc nuôi cá tầm được cơ sở này thay thế bằng nuôi các loại cá thương phẩm khác, nhưng hiệu quả kinh tế cũng không cao.
Tháng 11 năm 2016, cơ sở đã tiếp nhận dự án xây dựng mô hình ứng dụng tiến bộ kỹ thuật nuôi thủy sản bằng lồng trên hồ Thác Bà thuộc chương trình Nông thôn miền núi nhằm hỗ trợ ứng dụng và chuyển giao tiến bộ khoa học và công nghệ, phục vụ phát triển kinh tế xã hội nông thôn và miền núi giai đoạn 2016-2020 do Bộ Khoa học và Công nghệ phê duyệt.
Bằng việc tận dụng lại chiếc lồng hiện đại sẵn có, cơ sở đã tiếp nhận 5 quy trình công nghệ ương cá giống, nuôi thương phẩm cá chép lai V1, rô phi và trắm đen.
Do Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 1 nghiên cứu và chuyển giao.
Mình có 5 loại cá, trong đó thì có cá trắm đen này, cá rô, cá diêu hồng, cá ngạnh, cá vược và cá tầm. Một cái lồng này nếu mà nuôi thâm canh mà nuôi đúng theo mật độ của nó thì có thể nuôi được đến 10 tấn cái lồng này. Thì cá khác thì giá trị kinh tế cao hơn, như cá rô thì là cá là ở ngoài thị trường là rẻ nhất, thì mình bán được khoảng hơn 30.000 một cân, thì mỗi lồng nó cũng được khoảng.
Với công nghệ nuôi tiên tiến, thể hiện từ thiết kế lồng nuôi tới kỹ thuật chọn, ương con giống, chăm sóc khép kín đã giúp cá lớn nhanh, sạch bệnh.
Được biết, trước khi thả cá, nguồn nước phải được kiểm tra để bảo đảm an toàn.
Thức ăn cho cá không có chất kích thích tăng trưởng, hàng tháng cá được cho ăn tỏi để phòng bệnh.
Quy trình nuôi này đã cho cá thương phẩm tại hồ Thác Bà có chất lượng vượt trội so với cá nuôi tại ao hay lồng bè trên sông, đặc biệt là không có mùi bùn.
Đơn vị triển khai dự án kỳ vọng điều này sẽ góp phần tạo nên giá trị cho thương hiệu cá hồ Thác Bà.
Qua những gần chục năm nghiên cứu ứng dụng vào thì đây là một cái cơ sở để có thể là để chuyển giao cái tiến bộ kỹ thuật cho các người dân và các cái tỉnh lân cận để tiếp nhận những cái chuyển giao kỹ thuật.
Áp dụng vào thực tiễn sản xuất, chủ trương của tỉnh về hỗ trợ chính sách cho mỗi lồng nuôi 100 khối là 10 triệu đồng.
Với lại cái trên hồ Thác Bà hiện tại thì đã có gần 1.000 lồng nuôi cá và bước đầu thì cũng đã tăng được cái thu nhập và đã có giúp cho người dân nâng cao được cái cuộc sống.
Ngoài ra, trong quá trình triển khai, dự án xây dựng mô hình ứng dụng tiến bộ kỹ thuật nuôi thủy sản bằng lồng trên hồ Thác Bà sẽ tập huấn cho 150 chủ hộ nuôi cá lồng tại hồ Thác Bà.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
Đưa cái công nghệ này vào thì nước ngọt thì đến bây giờ thì doanh nghiệp người ta thấy rằng là hiệu quả rất lớn.
Công nghệ lồng Na Uy này với công nghệ truyền thống thì nó khác nhau điểm nào?
Nhất là cái lồng Na Uy này rất bền, nó có thể chịu được sóng gió ở ngoài khơi lớn khi mặt nước rộng.
Thứ hai là khi lắp đặt cái lồng này cũng rất dễ.
Thứ ba là về cái giá trị của cái sử dụng là cũng rất lâu, cũng phải trên 35 cái lồng này.
Khi đầu tư thì giá thành nó rẻ hơn so với cái lồng lồng lồng tre hoặc là bây giờ lồng sắt mới bây giờ.
Sở Khoa học Công nghệ đã làm gì để giúp những cái cơ sở nuôi cá lồng như này?
Sở Khoa học Cơ quan quản lý nhà nước cũng đã hỗ trợ về mặt ứng dụng.
Kết nối những cái nhà khoa học lên đây để hỗ trợ mô hình.
Chúng tôi thấy tiềm năng của Hồ Thác Bà rất lớn.
Nếu áp dụng khoa học kỹ thuật, thứ nhất là cũng như một cái mô hình này có thể là mô hình điểm.
Từ đó nhân rộng ra thì cái tiềm năng hồ Thác Bà này 21.000 ha mặt nước.
Mà môi trường rất trong sạch, chưa bị ô nhiễm.
Thì đây là một cái sản phẩm thực phẩm sạch mà cung cấp cho toàn quốc, cũng có thể là với sản lượng rất lớn.
Thì cái việc đó chúng tôi cũng rất mong muốn là thông qua cái mô hình này.
Từ những cái hỗ trợ một phần nhỏ cái vốn mồi của sự nghiệp khoa học chúng tôi.
Của Ủy ban tỉnh, các chính sách khác của tỉnh để hỗ trợ.
Nhân rộng các mô hình làm sao là khai thác hết cái tiềm năng về phát triển thủy sản.
Nhất là cái đối tượng bây giờ là cái sản phẩm thủy sản sạch.
Ngoài cơ sở này thì Sở Khoa học Công nghệ đã nhân rộng mô hình ra đến những đâu rồi ạ?
Trên hồ Thác Bà hiện nay thì người ta cũng đã áp dụng nuôi khoảng độ nghìn lồng.
Tuy nhiên thì cái suất đầu tư nó lớn, cũng có thể là phải doanh nghiệp mạnh thì mới đầu tư được như này.
Còn đâu họ thì những người dân cũng phát triển công nghệ nuôi và kỹ thuật nuôi như thế này.
Nhưng mà họ mới chỉ đầu tư ở trong quy mô nhỏ của các hộ nông dân gia đình.
Chúng ta có cái phương pháp hay là có cách thức nào để người dân biết đến cái mô hình này nhiều hơn?
Họ có thể là cùng với.
Cơ sở chuyển giao họ có thể nhân rộng ra trên cái lòng hồ thủy điện này nhiều.
Chúng tôi áp dụng qua các hình thức, thứ nhất là thông tin truyền hình, báo chí.
Thứ hai là các cái buổi tập huấn hoặc là giới thiệu các cái địa chỉ, các huyện thị về đây tham quan mô hình.
Từ đó là giới thiệu cái mô hình này để cho nhân rộng bà con trên hồ Thác Bạc.
Hỗ trợ các doanh nghiệp, hỗ trợ các người dân vùng hồ này xây dựng những cái nhãn hiệu tập thể.
Hoặc sở hữu trí tuệ hoặc là nhãn hiệu hàng hóa.
Để bảo hộ cho những cái cơ sở người ta đáp ứng đủ cái tiêu chuẩn như thế.
Từ đó thì quảng bá và bảo hộ được những sản phẩm về công tác sở hữu trí tuệ.
Đấy cũng là một cái nhiệm vụ của Sở Khoa học trong thời gian tới là xây dựng được cái thương hiệu thủy sản Hồ Thác Bà.
Thưa quý vị, công nghệ nuôi cá lồng bè trên lòng hồ thủy điện Thác Bà.
Không chỉ giúp đội ngũ cán bộ tại địa phương nâng cao năng lực chuyên môn.
Mà còn giúp người dân nắm bắt được những tiến bộ kỹ thuật, chuyển đổi mô hình sản xuất.
Từng bước nâng cao chất lượng cuộc sống, góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Tuy nhiên, do kinh phí đầu tư cho nuôi cá lồng bè lớn hơn nuôi cá ao.
Nên đầu tư người dân cần rất nhiều vốn, nhất là đầu tư nuôi các đối tượng có giá trị kinh tế cao.
Vì vậy, chính quyền địa phương cần có thêm các giải pháp hỗ trợ để nghề nuôi cá lồng.
Theo công nghệ mới được phát triển bền vững trên quy mô rộng.
Thưa quý vị, đã bao giờ quý vị hình dung khi đi học?
Người dạy lại là robot, đến nhà hàng cũng được phục vụ bởi robot.
Thậm chí là robot đảm nhiệm luôn vai trò của người dẫn chương trình truyền hình chưa ạ?
Vâng, đó là sự thực chứ không còn là điều gì quá viển vông, xa xôi đâu.
Bởi hiện nay, robot dạng người đã phát triển rất mạnh.
Và đã bắt đầu được ứng dụng thương mại ở nhiều nước trên thế giới.
Tại Việt Nam, các nhà khoa học trong nước đang từng bước làm chủ công nghệ.
Chế tạo nhiều loại robot khác nhau, trong đó có robot dạng người.
Trong phần cuối của chương trình, xin mời quý vị cùng đến với sản phẩm.
Của nhóm nghiên cứu đến từ Viện Nghiên cứu Điện tử Tin học Tự động hóa.
Cao 1m70, giới tính nữ. Đó là robot dạng người có tên là VIBot.
Do nhóm các nhà nghiên cứu ở Viện Nghiên cứu Điện tử, Tin học, Tự động hóa.
Phối hợp với trường Đại học Bách khoa Hà Nội nghiên cứu lập trình.
Có thể bắt chước được từng điệu bộ, cử chỉ giống hệt như con người.
Ví dụ như là giơ tay chào, rồi là tập một bài tập thể dục.
Ngoài ra thì robot có khả năng là di chuyển.
Bám theo một mục tiêu đã định trước.
Và trong quá trình di chuyển thì robot có khả năng tránh được các cái vật cản.
Trong môi trường xung quanh sử dụng hệ thống cảm biến siêu âm.
Hơn nữa là khi mà có các cái người khác đi qua vị trí của robot.
Thì robot vẫn không bị nhầm lẫn giữa người đang theo dõi.
Đang bám theo mục tiêu và những người nhiễu ở bên xung quanh.
Để hoàn thiện VIBot, nhóm nghiên cứu cho biết đã phải mất một thời gian dài.
Bởi có nhiều chi tiết phức tạp, độ khó cao.
Đòi hỏi phải tìm tòi nghiên cứu kỹ lưỡng mới có thể thực hiện.
Nhóm chúng tôi đã phát triển trong một thời gian gần 2 năm với những cái đặc tính như sau. Thì.
Robot có cái số bậc tự do 19 bậc tự do.
Nên là khả năng chuyển động là tương đối linh hoạt.
Cánh tay robot thì yêu cầu đặt ra là hoạt động linh hoạt, giống như cử chỉ của tay người.
Và đồng thời thì yêu cầu kết cấu cơ khí phải nhỏ gọn và đủ lực nâng.
Do đó nên việc thiết kế.
Hệ thống cơ khí cho cánh tay và tính toán hệ thống điều khiển là rất phức tạp.
Sau một thời gian dài nghiên cứu.
Thì nhóm đã thiết kế thành công được cánh tay robot hoạt động đáp ứng được các yêu cầu đề ra.
Ngoài ra, để robot có thể bắt chước được hành động, cử chỉ của con người một cách giống nhất.
Nhóm nghiên cứu đã trang bị thêm hệ thống cảm biến hình ảnh ba chiều, cảm biến siêu âm.
Đó là các cái camera của Kinect của Microsoft.
Thì camera này có đặc điểm là nhận dạng ra các cử chỉ hành động của con người.
Từ cái tín hiệu của camera nhận được, nó sẽ truyền đến bộ xử lý.
Hệ thống điều khiển trung tâm được ví như là bộ não của con người.
Và từ đây thì hệ thống điều khiển trung tâm đã tính toán ra các cái thông số điều khiển.
Truyền xuống cho các động cơ điều khiển các cái thao tác của tay của robot.
Thực hiện lại đúng như cái động tác của con người.
Và đặc biệt ở đây là robot có thể điều khiển thời gian thực rất là nhanh.
Được biết, để chế tạo robot này.
Nhóm nghiên cứu đã khảo sát các sản phẩm tương tự trên thị trường.
Mục tiêu ban đầu của nhóm là tạo ra một robot để phục vụ cho quảng cáo.
Tuy nhiên, trong quá trình nghiên cứu.
Nhóm kỹ sư đã chế tạo sản phẩm dưới dạng từng mô đun nhỏ.
Trên cơ sở đó, nhóm sẽ tách thành các robot chuyên dụng.
Phục vụ cho nhiều mục đích sử dụng khác nhau.
Như chúng ta biết là cái robot là một công nghệ hết sức phức tạp.
Và mỗi ứng dụng để mà đưa được robot vào cuộc sống lại là cả một quá trình.
Và vì thế nó phụ thuộc rất là nhiều yếu tố.
Trong đó là chúng ta phải cho robot cọ xát với thực tế.
Và đặc biệt là cái việc phát triển các phần mềm.
Và cũng như là cái việc chế tạo các cái thiết bị cơ khí có độ chính xác, độ bền cao.
Đáp ứng được cái nhu cầu khắt khe của thực tế.
Và vì thế trong tương lai thì chúng tôi thu hẹp các cái phạm vi ứng dụng vào những ứng dụng cụ thể.
Thí dụ như chúng tôi cũng có thể đang tính đến là.
Thực hiện những cái robot hỗ trợ cho những cái người khuyết tật.
Nhóm nghiên cứu cũng cho biết sẽ tiếp tục hoàn thiện về công nghệ.
Cũng như hình dáng của robot dạng người nói trên để có thể sớm cung cấp ra thị trường.
Từ thực tế trên cho thấy.
Việc chế tạo thành công một hệ thống phức tạp như robot hình dạng người.
Không chỉ cho thấy trình độ nghiên cứu của các kỹ sư trong nước.
Mà còn giúp tạo ra những sản phẩm robot thông minh hiện đại phục vụ cho con người.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.
và đây cũng là chương trình cuối cùng của năm hai nghìn mười bảy
Thay mặt cho những người thực hiện, xin được gửi tới quý vị lời cảm ơn sâu sắc.
Vì đã luôn đồng hành cùng chúng tôi trong năm vừa qua.
hẹn gặp lại quý vị vào năm mới hai nghìn mười tám